Gió trong đất liền chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3.
Từ ngày mai thì ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình và Thanh Hóa trời chuyển lạnh, vùng núi có nơi trời rét.
Trong đợt không khí lạnh này thì nhiệt độ thấp nhất ở những khu vực trên phổ biến từ 17 đến 20 độ.
Khu vực vùng núi Bắc Bộ từ 15 đến 17 độ, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ.
Và từ đêm nay cho đến ngày 24 tháng 2, khu vực phía Đông Bắc Bộ có mưa và mưa nhỏ rải rác.
Từ ngày 23 cho đến ngày 24 tháng 2, khu vực Bắc Trung Bộ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Như vậy là kiểu thời tiết nóng ẩm sẽ chỉ còn làm chúng ta khó chịu nước ngày hôm nay thôi.